Trước diễn biến của dịch COVID-19, một số địa phương công bố chuyển thời gian tuyển sinh vào lớp 10 sang tháng 7 thay vì tháng 6 như mọi năm.
Một số tỉnh cũng giảm môn thi và hướng dẫn ôn tập theo hướng dẫn tinh giản chương trình mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành trước đó.
Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh Bắc Giang, Thanh Hóa đều thống nhất đồng ý với đề xuất giảm môn thi thứ tư trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học.
Theo đó, học sinh thi vào lớp 10 với 3 môn thi ngữ văn, toán và tiếng Anh.
Mặc dù chưa có quyết định chính thức, nhưng công văn số 28 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng trình Ủy ban nhân dân Hải Phòng về phương án thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Đề xuất chỉ thực hiện hai môn thi là môn toán và ngữ văn.
Như vậy, so với kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông năm ngoái, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng bỏ bài thi tổ hợp gồm hai môn thi tiếng Anh và một môn trong số các môn tự chọn.
Dự kiến lịch thi tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông công lập sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 7, thi lớp 10 vào trung học phổ thông chuyên Trần Phú vào ngày 18, ngày 19 tháng 7.
Một số địa phương khác như Hà Nam, Hà Tĩnh, Đà Nẵng cũng rời lịch thi sang tháng 7.